Hướng tới kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đoàn Thanh niên Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc chuỗi hoạt động.
Ngày đoàn viên năm 2019 với chủ đề Xung kích tình nguyện lập công vì nhân dân phục vụ.
Chuỗi hoạt động với nhiều nội dung như hội thi lái xe an toàn, diễn tập phương án cứu hộ nhà cao tầng.
Ra quân điểm thực hiện công trình thanh niên tuổi trẻ, Công an thành phố xung kích tham gia phòng chống tội phạm.
Liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn thành phố thuộc 3 địa điểm quận 1, quận 3 và quận 5, v.v.
Tôi thấy đây là một cái hoạt động rất là ý nghĩa, tại vì cái công trình nó vừa mang cái tính thực tế nhưng mà nó cũng vừa mang cái tính nhân văn.
Thực hiện công trình thì góp phần tuyên truyền được cho người dân giữ vững cái an ninh trật tự trên địa bàn quận 3 nói riêng và thành phố nói chung.
Điểm mới của năm nay, Ngày đoàn viên Công an thành phố ra mắt công trình Tuổi trẻ thanh niên.
Tuổi trẻ công an thành phố xung kích tham gia phòng chống tội phạm liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn thành phố.
Đoàn Thanh niên Công an phố đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Để xây dựng ra các tờ bướm tuyên truyền, tờ bướm tuyên truyền về những cái thủ đoạn cho vay nặng lãi.
Bên cạnh đó là có thông tin về các cái địa chỉ, có thể là những cái ngân hàng chính sách hỗ trợ người nghèo.
Các cái quỹ thanh niên khởi nghiệp để cho đoàn viên thanh niên nói riêng và cho quần chúng nhân dân có hoàn cảnh.
Khó khăn biết được để các cái địa điểm để hỗ trợ vay vốn trong thời gian sắp tới.
Với mục đích ý nghĩa của công trình thì cũng như là giúp cho người dân hiểu được cái tác hại khi mà liên quan đến tín dụng đen.
Cũng như là giúp cho người dân tránh xa.
Nhân dịp này, Đoàn Thanh niên Công an thành phố đã tổ chức trao quà.
Cho đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn và ký kết thực hiện công trình thanh niên giữa các đoàn cơ sở.
Qua nhiều năm tổ chức, chuỗi hoạt động ngày đoàn viên của thanh niên công an thành phố.
Đã giúp cho mỗi đoàn viên phát huy tinh thần xung kích, tham gia hiệu quả các hoạt động tình nguyện vì cộng đồng.